Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Chính trị tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 10 năm công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực giai đoạn
Đánh giá công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực thời gian qua và đề ra phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc đồng chủ trì hội nghị.
Tham gia hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt các ban bộ ngành trung ương và toàn bộ 63 tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Với gần 500 đại biểu dự họp trực tiếp và hơn 80.000 đại biểu dự họp trực tuyến tại hơn 4.000 điểm cầu trong cả nước.
Dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ, các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực 10 năm qua đã có một bước tiến mạnh, đạt được nhiều kết quả toàn diện.
Tích cực, rõ rệt, để lại dấu ấn tốt, tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội.
Trong 10 năm qua, các cơ quan chức năng đã thi hành kỷ luật 2.740 tổ chức đảng, hơn 167.700 cán bộ đảng viên.
Trong đó có 7.390 đảng viên bị kỷ luật do tham nhũng, đã kỷ luật 170 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Trong đó có 4 ủy viên Bộ Chính trị, nguyên ủy viên Bộ Chính trị, 29 ủy viên Trung ương, nguyên ủy viên Trung ương.
Sĩ quan cấp tướng trong lực lượng vũ trang.
Nhiều vụ án lớn, đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, cả những vụ tồn đọng kéo dài từ nhiều năm trước.
Với nhiều cán bộ cấp cao bị xử lý hình sự đã được xử lý rứt điểm.
Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã trình bày tham luận, lực lượng công an chủ động phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng tiêu cực, góp phần vào công tác đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Ổn định kinh tế xã hội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định, thời gian qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và toàn lực lượng công an nhân dân luôn nhận thức sâu sắc, quán triệt và thực hiện đầy đủ.
Nghiêm túc những quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương cùng tập thể Ban Thường vụ đã thường xuyên lãnh đạo.
Chỉ đạo quyết liệt, xác định vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu của lực lượng công an nhân dân trong công tác này.

Định an ninh kinh tế, an ninh tiền tệ giai đoạn 2012-2015. Tham mưu thực hiện tốt hơn công tác quản lý sử dụng tài sản công, cổ phần hóa, thoái vốn, đấu thầu, đấu giá tại các doanh nghiệp nhà nước, hoạt động của thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, góp phần làm lành mạnh hóa các quan hệ kinh tế, đưa giá trị xuất khẩu và giá trị một số mặt hàng quay về giá trị thực. Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục thực hiện tốt đồng thời cả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong nội bộ.
Và công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước về những vấn đề liên quan, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ.
Chủ động nhận diện, phát hiện, xử lý tham nhũng tiêu cực với phương châm ngăn chặn từ gốc, phát hiện từ sớm, xử lý từ đầu.
Không để vi phạm nhỏ tích tụ thành sai phạm lớn, xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, tạo sự răn đe, chuyển biến, lan tỏa toàn quốc.
Nhìn lại công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng giai đoạn 2012-2022, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Ngày càng đi vào chiều sâu, có bước tiến mạnh, đạt nhiều kết quả cụ thể, rất quan trọng, toàn diện, để lại dấu ấn tốt và thực sự đã trở thành phong trào xu thế không thể đảo ngược.
Thời gian vừa qua, chúng ta.
Đã đạt được những kết quả đáng mừng và qua điều tra dư luận xã hội, đánh giá của các tổ chức quốc tế, chúng ta cũng hoàn toàn có cơ sở để khẳng định rằng.
Phát huy kết quả và rút kinh nghiệm về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng trong các giai đoạn trước.
Trong 10 năm gần đây, với việc thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng lãng phí trực thuộc Bộ Chính trị.
Đến nay, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã được Trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, bài bản, ngày càng đi vào chiều sâu, có bước tiến mạnh, đạt nhiều kết quả cụ thể rất quan trọng.
Toàn diện, để lại dấu ấn tốt, tạo hiệu ứng tích cực lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Và thực sự đã trở thành phong trào, thành xu thế không thể đảo ngược được.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao, được bạn bè quốc tế ghi nhận.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhấn mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng giai đoạn 2012-2022 rút ra nhiều bài học quý.
Có giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn. Đây chính là cơ sở để thực hiện các nhiệm vụ giải pháp trong thời gian tới.
Trong đó, Tổng Bí thư đặc biệt nhấn mạnh nâng cao nhận thức, tinh thần, ý thức, đạo đức, xây dựng liêm chính, chống tha hóa biến chất.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh, ngăn chặn đẩy lùi tham nhũng tiêu cực với quyết tâm chính trị cao hơn.
Hành động mạnh mẽ.
Hơn, kết hợp chặt chẽ giữa tích cực phòng ngừa với chủ động phát hiện, xử lý nghiêm minh, kịp thời những hành vi tham nhũng tiêu cực.
Bao che, dung túng, tiếp tay cho tham nhũng, can thiệp cản trở việc chống tham nhũng tiêu cực. Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể đó là ai.
Phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của nhân dân, thực hiện đồng bộ các biện pháp chính trị.
Tư tưởng, tổ chức, hành chính, kinh tế, hình sự. Phải tiếp tục đẩy mạnh nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, tuyên truyền.
Tạo sự tự giác thống nhất cao về nhận thức và hành động trong cán bộ, đảng viên và nhân dân về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trước hết là sự gương mẫu quyết liệt của người đứng đầu cấp ủy, cơ quan, tổ chức, đơn vị, địa phương, kiên trì giáo dục.
Rèn luyện đức tính liêm khiết, xây dựng văn hóa tiết kiệm, không tham nhũng lãng phí, trước hết trong cán bộ đảng viên, công chức, viên chức.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu phải khắc phục kịp thời những bất cập, bịt kín những khoảng trống, kẽ hở để không thể tham nhũng tiêu cực.
Phải có cơ chế kiểm soát chặt chẽ việc xây dựng chính sách pháp luật về quản lý kinh tế xã hội để hạn chế sự tác động tiêu cực của nhóm lợi ích, sân sau, tư duy nhiệm kỳ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng từ những kết quả và kinh nghiệm đạt được trong thời gian qua, tham nhũng, tiêu cực nhất định sẽ bị ngăn chặn, đẩy lùi.
Góp phần xây dựng Đảng, nhà nước ngày càng trong sạch, vững mạnh và xứng đáng với niềm tin yêu, sự mong đợi của nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Furukawa Yoshihisa, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm Việt Nam của ngài Furukawa Yoshihisa, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Nhật Bản.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng để hai bên nối lại các hoạt động hợp tác tư pháp trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đã dần được kiểm soát tại mỗi nước.
Đặc biệt khi hai nước tiến tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ vào năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng với Nhật Bản.
Mong muốn cùng Nhật Bản góp phần xây dựng một cấu trúc khu vực bền vững, thượng tôn pháp luật, tôn trọng lợi ích chính đáng của tất cả các quốc gia vì mục tiêu giữ gìn hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục đẩy mạnh đàm phán và ký kết các thỏa thuận quan trọng phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Đồng thời tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, các sự kiện lớn diễn ra ở mỗi nước và phối hợp bảo hộ công dân, bảo vệ cơ quan đại diện của nước này ở nước kia.
Đồng thời mong muốn Nhật Bản tiếp tục quan tâm ủng hộ, tăng cường thúc đẩy các dự án, phi dự án viện trợ cho Bộ Công an Việt Nam nhằm góp phần xây dựng lực lượng công an Việt Nam ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Furukawa Yoshihisa đánh giá cao những kết quả hai bên đã đạt được trên các lĩnh vực hợp tác thời gian qua.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa Bộ Tư pháp Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.

Tham mưu, triển khai quyết liệt đồng bộ các kế hoạch, giải pháp bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, giữ vững ổn định chính trị xã hội, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được triển khai quyết liệt với các cách làm mới, biện pháp mới, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế gia tăng tội phạm.
Trong 6 tháng, cả nước xảy ra gần 19.700 vụ phạm tội về trật tự xã hội, giảm 23,16% so với cùng kỳ năm 2019 và giảm 9,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Hơn 300 băng nhóm tội phạm đã bị triệt phá, bắt và vận động đầu thú trên 2.700 đối tượng truy nã.
Bên cạnh đó, lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiều công việc quan trọng như tham mưu xây dựng, trình Bộ Chính trị ban hành và quán triệt triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại buổi họp báo, đại diện các đơn vị chức năng của Bộ Công an cũng đã trả lời các câu hỏi của phóng viên báo chí xung quanh một số vấn đề nóng đang được dư luận xã hội quan tâm.
Đối với vụ án Việt Á, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an cho biết 3 triệu kit test Việt Á nhập khẩu từ Trung Quốc không liên quan đến vụ án này.
Không có chuyện công ty Việt Á nhập số kit test này rồi dán tem như một số dư luận nêu.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu cũng khẳng định thông tin cho rằng ông Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế và ông Nguyễn Quang Tuấn, cựu Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội tự tử trong trại giam là hoàn toàn không chính xác. Hiện nay là hai cái bị can này là đang được giam giữ.
Các quan điểm sai trái thù địch. Đặc biệt, đã mở đợt tuyên truyền đậm nét về kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, về ba dự án luật gồm Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật Cảnh sát cơ động và đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia và tiện ích hiệu quả của các dịch vụ công trực tuyến do Bộ Công an đảm nhiệm đã tạo được chuyển biến trong nhận thức và sự đồng tình ủng hộ của các cấp các ngành, của nhân dân.
Lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao về hiệu quả tuyên truyền. Phát biểu kết luận tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đánh giá cao nỗ lực phấn đấu lập thành tích của các đơn vị và toàn thể cán bộ chiến sĩ, công nhân viên lao động. Đồng chí Cục trưởng nhấn mạnh phương hướng công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm, đồng thời đề nghị tất cả cán bộ chiến sĩ, công nhân viên toàn cục tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa để hoàn thành phương hướng hoạt động cũng như nhiệm vụ được giao.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà thay mặt Bộ trưởng Bộ Công an trao bằng khen của Bộ trưởng, của Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho các cán bộ chiến sĩ đã có thành tích xuất sắc trong công tác 6 tháng đầu năm.
Thưa quý vị, kể từ ngày mai, công dân có nhu cầu làm hộ chiếu phổ thông sẽ được cấp theo mẫu mới. Cho đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Hà Nam đã sẵn sàng các điều kiện để phục vụ tốt nhất nhân dân đến làm thủ tục.
Thời điểm này, 100% cán bộ chiến sĩ tại phòng xuất nhập cảnh Công an tỉnh Hà Nam đã được tập huấn, nghiên cứu mẫu hộ chiếu mới, quyết tâm cao nhất là tạo mọi điều kiện thuận lợi, nhanh chóng và chính xác cho công dân.
Trường thông tin trong cái hộ chiếu của mẫu mới thì nó có sự khác biệt rất nhiều so với cái mẫu hộ chiếu cũ, và do vậy là chúng tôi cũng đã nghiên cứu tỉ mỉ từng cái trường thông tin này.
Thời gian hiện nay thì chúng tôi đã bắt đầu tiếp nhận hồ sơ cho công dân và sẵn sàng chuẩn bị các điều kiện tốt nhất.
Để cho sau mùng 1 tháng 7, từ ngày mùng 1 tháng 7 thì công dân sẽ được nhận kết quả cấp hộ chiếu theo mẫu mới.
Thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Công an tỉnh Hà Nam cũng đã triển khai dịch vụ công trực tuyến cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an từ ngày 1 tháng 6.
Đối với công an tỉnh Hà Nam thì cũng từ ngày 1 tháng 6.
Chúng tôi cũng đã tiếp nhận đối với những cái hồ sơ này.
Và về ưu điểm thì đối với cái công dân mà đến nộp hồ sơ trực tuyến thì là công dân không phải đến cơ quan quản lý xuất nhập cảnh và có thể làm bất cứ vào thời gian nào trong ngày.
Thì tôi thấy cái đấy nó rất là thuận lợi.
Tuy nhiên thì đối với những công dân mà không đủ điều kiện để làm hồ sơ trực tuyến.
Thì Công an tỉnh Hà Nam chúng tôi vẫn thực hiện là tiếp nhận hồ sơ trực tiếp tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh. Đầu tiên này, em vào trang đề nghị chấm xuất nhập cảnh này gov.vn và vào cái trường thông tin đầu tiên. Và trong quá trình em kê khai mà em có vướng mắc gì thì các chị sẽ hỗ trợ. Làm việc qua khai báo.

Chúng tôi cũng sẽ bố trí cán bộ ứng trực sẵn sàng giải quyết cái nhu cầu cấp hộ chiếu phổ thông trực tuyến của công dân.
Có thể nói, đến thời điểm này, Công an tỉnh Hà Nam đã sẵn sàng các điều kiện về nhân lực và cơ sở vật chất để thực hiện hiệu quả thông tư số 73 của Bộ Công an.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có thể làm hộ chiếu trực tiếp và trực tuyến, giảm bớt thời gian chi phí đi lại nhiều lần, với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, Nhật hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 sẽ diễn ra vào các ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7.
Gồm có hai hoạt động biểu diễn diễu hành quanh bờ hồ Hoàn Kiếm và chương trình hòa nhạc.
Đây đều là những hoạt động trọng tâm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Là nước chủ nhà đăng cai tổ chức chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2020.
Đoàn nhạc Cảnh sát Việt Nam với gần 100 nhạc công và diễn viên.
Riêng trong chương trình hòa nhạc do đồng chí Thiếu tá Nguyễn Tiến Dũng làm nhạc trưởng chỉ huy giàn nhạc.
Sẽ biểu diễn những tác phẩm đặc sắc, trong đó có tác phẩm Tây Nguyên vào hội.
Đây là tiết mục có sự kết hợp giữa dàn nhạc kèn đồng và đàn trưng.
Nhạc cụ Tây Nguyên này hòa tấu cùng với dàn nhạc kèn và nhạc cụ phương Tây.
Đấy là cái nét nó làm nổi bật lên cái nhạc cụ Tây Nguyên.
Cái đàn tương bằng chất liệu bằng tre nứa giữa những cái dàn nhạc kèn đồng.
Theo thông tin từ ban tổ chức, bên cạnh các tiết mục biểu diễn riêng của các đoàn nhạc.
Chương trình dự kiến khép lại với hai tiết mục vô cùng đặc biệt.
Toàn bộ nhạc công của các đoàn tham gia nhạc hội sẽ cùng biểu diễn bài trống cơm.
Dân ca đồng bằng Bắc Bộ, chuyển nhạc nhạc sĩ Đỗ Hồng Quân.
Và tác phẩm Hành khúc Công an Nhân dân Việt Nam sáng tác nhạc sĩ Trọng Bằng.
Màn biểu diễn này truyền tải thông điệp cao nhất của Bộ Công an Việt Nam.
Về tình đoàn kết, mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa lực lượng cảnh sát các nước.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Vì nền hòa bình, vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
Đợt này thì chúng tôi sẽ có một cái đổi mới khác hẳn so với những đợt trước.
Đợt này thì có nhiều cái lực lượng tham gia hơn, cũng có nhiều cái diễn viên múa tham gia nhiều hơn.
Mà mang những tác phẩm thì đã được chỉnh sửa, biên soạn lại.
Làm sao nó hay hơn, nó hào hùng hơn và nó mang tính chất khí nhạc hơn.
Để phục vụ quần chúng nhân dân cũng như bạn bè quốc tế.
Chia sẻ về hai chương trình biểu diễn trong nhạc hội.
Nhạc sĩ, nghệ sĩ ưu tú Kim Xuân Hiếu, Phó Giám đốc Nhà hát Giao hưởng Việt Nam.
đồng thời là tác giả kịch bản các chương trình biểu diễn cho biết.
Công chúng thủ đô đã có dịp xem nhiều chương trình biểu diễn quy mô lớn.
Nhưng nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022.
Là cơ hội để khán giả xem nghệ sĩ, chiến sĩ nhiều quốc gia biểu diễn ở ngoài trời. Thường như là ở bên bên nước ngoài ấy, thì cái biểu diễn nhạc kèn ở ngoài trời phục vụ vào những cái.
để khán giả xem nghệ sĩ chiến sĩ nhiều quốc gia biểu diễn ở ngoài trời
Của Bộ Công an xuất hiện ở đi diễu hành quanh bờ hồ.
Và lần này một lần nữa, Bộ Công an đã làm được cái festival ở bờ hồ.
Và không chỉ là một đoàn của Việt Nam nữa mà cho đến 5, 6 đoàn của các nước.
Việc biểu diễn cho không gian công cộng sẽ tăng cường kết nối các nghệ sĩ.
Chiến sĩ công an nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Với khán giả trong nước và bạn bè quốc tế.
Bởi vậy, với những tác phẩm được chọn biểu diễn lần này.
Hứa hẹn mang đến đại.
Tiệc âm nhạc lôi cuốn và rực rỡ sắc màu.